Mới thông xe chưa đầy 48 giờ, thế nhưng công trình xây dựng cầu vượt nút giao thông Mỹ Thủy.
Tại quận 2 thành phố Hồ Chí Minh đã bộc lộ hiện tượng sụt lún mặt đường, khiến dư luận đặt câu hỏi về chất lượng của công trình.
Nhìn những hình ảnh này, ít ai nghĩ cây cầu vừa mới được thông xe cách đây 2 ngày.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, đơn vị thi công đã điều động phương tiện công nhân đến khắc phục.
Đơn vị chủ đầu tư công trình này cho biết, hiện tượng mặt đường lồi lõm sụt lún là nằm trong phương án thi công.
Khi cầu chưa đáp ứng đủ độ cao theo thiết kế.
Dù vậy, sự việc cây cầu có kinh phí đầu tư hàng trăm tỷ đồng mới khánh thành chưa được 48 giờ.
Đã xuất hiện sự cố sụt lún, thực sự đã đặt ra nhiều câu hỏi về chất lượng công trình.
Cầu vượt Mỹ Thủy là một trong những hạng mục thuộc công trình xây dựng nút giao thông Mỹ Thủy giai đoạn 1.
Có tổng mức đầu tư 1.838 tỷ đồng nhằm giải tỏa ùn ứ giao thông tại khu vực quanh cảng Cát Lái.